Với mong muốn thị trường khách quốc tế sôi động trở lại, ngành du lịch được phục hồi sau thời gian dài đóng băng.
Cộng đồng doanh nghiệp du lịch Đà Nẵng đang rất mong chờ cùng với việc đảm bảo an toàn.
Thì cũng sẽ có những quy định cởi mở hơn để thuận lợi hơn trong việc đón khách quốc tế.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
Gian hoạt động phố đi bộ từ 19 giờ tối ngày thứ Bảy cho đến 12 giờ Chủ nhật hàng tuần. Các nội dung hoạt động chính diễn ra tại tuyến phố đi bộ bao gồm biểu diễn văn nghệ, đua thuyền, câu.
Múa rối nước, ca nhạc đường phố, nhảy dân vũ, triển lãm, tranh ảnh, sách báo, tạp chí, hoạt động vui chơi của thanh niên, các cháu thiếu nhi. Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua. Sáng ngày 12 tháng 3, tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, Ban tổ chức lễ hội Hoa Ban năm 2022 tỉnh Điện Biên đã khai mạc hoạt động trưng bày.
Giới thiệu quảng bá sản phẩm văn hóa du lịch.
Đây là một trong những hoạt động quan trọng trong chuỗi các hoạt động của lễ hội Hoa Ban năm 2022.
Hoạt động này nhằm tăng cường giới thiệu quảng bá nét văn hóa độc đáo.
Vẻ đẹp mảnh đất con người Điện Biên, các đặc trưng thế mạnh về văn hóa.
Ẩm thực, phong tục tập quán và các sản phẩm đặc sản đặc trưng.
Các hoạt động trưng bày, giới thiệu, quảng bá sản phẩm văn hóa du lịch sẽ được diễn ra đến hết ngày 14 tháng.
Bộ Công Thương vừa công bố quyết định số 281 QĐ-BCT về việc ban hành kế hoạch tăng cường.
Triển khai thực hiện chương trình hành động của Bộ Công Thương hưởng ứng cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam năm 2022.

Nhằm tăng cường liên kết và mở rộng không gian cơ hội phát triển.
Tỉnh Quảng Ninh đang lên kế hoạch mở và nâng cấp các tuyến đường kết nối.
Thành phố Hạ Long với tỉnh Bắc Giang và Lạng Sơn.
Cụ thể, Quảng Ninh đang nghiên cứu đầu tư đường tỉnh lộ 342 từ thành phố Hạ Long qua huyện Ba Chẽ.
Nối đến tỉnh Lạng Sơn và dự án cải tạo nâng cấp đường nối từ quốc lộ hai trăm.
Tại thôn Bằng Anh, xã Tân Dân, thành phố Hạ Long đến trung tâm thị trấn Tây Yên Tử, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Bộ Y tế vừa ban hành công văn số 1157 yêu cầu các cơ quan y tế không tăng giá dịch vụ.
Thu thêm của người bệnh hoặc yêu cầu người bệnh tự chi trả các chi phí liên quan như tự mua test xét nghiệm nhanh.
Thưa quý vị, trước số ca mắc mới COVID-19 mỗi ngày liên tục ở mức rất cao.
Trên một số trang mạng xã hội đang giao bán các loại máy diệt vi khuẩn, virus có trong không khí ở bán kính 3 mét.
Tác dụng của loại máy này có thực sự thần thánh như lời đồn hay chỉ là chiêu trò quảng cáo để bán sản phẩm?
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu với phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Loại bỏ 99,99% virus corona chỉ trong 10 phút.
Hiệu quả hoạt động trong bán kính 3 m.
Không cần phải lắp đặt, có thể mang đi khắp mọi nơi.
Hàng loạt công dụng đa di năng được người bán hàng online thổi phồng, lăng xê trong các bài viết như thế này.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh, đặc biệt là tâm lý hoang mang, lo sợ lây nhiễm covid mười chín của một số người dân.
Các đối tượng dễ dàng có thể bán được sản phẩm một cách nhanh chóng.
Khi phóng viên tìm đến cơ sở chuyên cung cấp dược phẩm và trang thiết bị y tế uy tín tại Hà Nội để hỏi mua sản phẩm máy diệt virus covid mười chín.
Người bán hàng khẳng định những loại máy ấy chưa được cấp phép của Bộ Y tế, không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Nên không một đơn vị, cửa hàng nào có thể nhập những loại mặt hàng đấy cả.
khi phóng viên tìm đến cơ sở chuyên cung cấp dược phẩm và trang thiết bị y tế uy tín tại hà nội để hỏi mua sản phẩm máy diệt covid mười chín
Nhiều chuyên gia cho rằng người mua nên cẩn trọng trước những lời quảng cáo của người bán.
Phải tìm hiểu kỹ về nguồn gốc sản phẩm và công dụng.
Có không ít trường hợp người bán lợi dụng tâm lý lo lắng của người dân để thần thánh hóa sản phẩm mình bán nhằm trục lợi. Bảo khử khuẩn trong Covid trong môi trường.